Thông tin liên quan đến trận động đất mạnh 7,5 độ Richter làm rung chuyển khu vực Nam Á.
Tính đến ngày hôm qua 27 tháng 10, tức là một ngày sau trận động đất, số người thiệt mạng đã tăng lên gần 400 người.
Và con số này được dự đoán là sẽ tiếp tục tăng lên bởi lực lượng cứu hộ vẫn chưa thể tiếp cận được với nhiều khu vực hẻo lánh.
Tại Pakistan, truyền thông địa phương đưa tin số người thiệt mạng tại khu vực Tây Bắc nước này đã lên tới 270 người và hơn 2.000 người bị thương.
Tuy nhiên, Cục Quản lý Thiên tai Quốc gia xác nhận khoảng 230 người đã thiệt mạng và hơn 1.600 người bị thương.
Tỉnh Khyber Pakhtunkhwa là một trong những khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất và nằm gần tâm chấn thuộc khu vực biên giới Pakistan-Afghanistan.
Tại đây đã có ít nhất 185 người đã thiệt mạng và hơn 2.100 ngôi nhà bị phá hủy.
Tại Afghanistan, Tổng thống Ashraf Ghani cho biết số thương vong tăng lên 115 người thiệt mạng và 538 người bị thương.
Tổng cộng 7.630 nhà cửa, 12 trường học, 17 nhà thờ và 12 tòa nhà văn phòng tại 9 tỉnh đã bị tàn phá.
Trong khi đó, tại khu vực Bắc Ấn Độ và Kashmir do nước này kiểm soát, cũng cảm nhận chấn động trong trận động đất ngày 26 tháng 10, với 4 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương.